Cuộc sống của nhiều hộ dân tại thôn An Hòa, xã Đức Bình Tây, huyện miền núi Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Đã bị ảnh hưởng rất nhiều khi phải sống chung với mùi hôi thối bốc ra từ các hộ chăn nuôi lợn số lượng lớn tại địa phương.
Hàng trăm hộ dân ở đây đã nhiều lần kiến nghị lên chính quyền các cấp.
Thế nhưng đến nay vẫn chưa được xử lý rứt điểm, gây bức xúc trong nhân dân.
Chỉ trong một thôn nhưng An Hòa có đến 7 cơ sở chăn nuôi lợn của các hộ gia đình.
Cơ sở ít nuôi 20 con, nhiều thì hơn 50 con.
Với mật độ chăn nuôi và số lượng lớn như vậy thì lượng chất thải ra hàng ngày là quá lớn.
Mặc dù nhiều hộ đã xây hầm bioga để xử lý, nhưng mùi hôi thối vẫn cứ bốc lên nồng nặc.
Nhất là vào khoảng thời gian từ đêm đến sáng. Mùi hôi thối có nhiều lúc chịu không nổi. Và nhiều khách, có nhiều lúc khách đến nhà là mới vừa ngồi cho là nó bay mùi một cái là đứng dậy đi hết.
Là xã nông thôn mới, nhưng Đức Bình Tây lại để xảy ra tình trạng ô nhiễm môi trường.
Mặc dù đã có phương án quy hoạch khu chăn nuôi tập trung tách biệt với khu dân cư.
Nhưng khi vận động thì nhiều hộ chăn nuôi lại không chấp nhận.
Trong khi đó, việc quy hoạch khu chăn nuôi tập trung lại gặp khó khăn về vốn đầu tư cơ sở hạ tầng.
Cũng như các chính sách hỗ trợ.
Là chúng tôi đã đưa vào cái quy hoạch rồi, quy hoạch khoảng 2 hecta.
Hiện nay thì trong cái số hộ là cũng có hai cái chiều ý kiến khác nhau.
Một số hộ là muốn ra, còn một số hộ thì không muốn.
Thì chúng tôi hiện nay cũng đang tổng hợp ý kiến này rồi sẽ có cái giải pháp.
Theo quy định của luật chăn nuôi, chăn nuôi nông hộ phải đáp ứng các yêu cầu.
Trong đó có quy định về thu gom, xử lý chất thải theo quy định của pháp luật về thú y và bảo vệ môi trường.
Đặc biệt trong bối cảnh các loại dịch bệnh bùng phát trong thời gian vừa qua.
Chính quyền địa phương cần.
Sớm có giải pháp di rời các cơ sở chăn nuôi ra xa khu dân cư để đảm bảo môi trường sống cho người dân.